Từ Tết Nguyên đán 2019 đến nay, nhiều cung đường dẫn vào khu vực cây thông cô đơn.
Cạnh hồ Đan Kia Suối Vàng thuộc xã Lát, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Bỗng nhiên bị chặn lại và một trạm thu phí được dựng lên, buộc du khách phải mua vé vào tham quan.
Điều này đã khiến cho nhiều người dân hết sức bức xúc.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây thông cô đơn là một địa điểm check-in nổi tiếng được phát hiện bởi những nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp.
Chụp ảnh phong cảnh tại Đà Lạt hơn 10 năm qua và trở thành điểm đến thu hút lượng du khách rất lớn.
Thế nhưng từ Tết Nguyên đán 2019 đến nay, địa điểm du lịch tự do này bỗng nhiên bị vườn quốc gia Bidoup Núi Bà.
Lập chốt chặn buộc du khách phải mua vé.

Ngoài chiếc xe chuyên chở chưa được kiểm định vào vị trí cây thông cô đơn khoảng 900 m.
Đại diện vườn quốc gia Bidoup Núi Bà cho rằng cây thông cô đơn trong phạm vi quản lý của vườn.
Nên việc tổ chức bán vé thu tiền là hợp lý.

Tổ chức liên kết khai thác, bán vé là không đúng theo quy định. Cho nên quan điểm của huyện đã có văn bản 113.
ngoài chiếc xe chuyên trở chưa được kiểm định vào vị trí cây thông cô đơn trong phạm vi quản lý của vườn quốc gia bidop núi ba
Tổ chức bán vé vào tham quan cây thông.
Cô đơn chưa hề có chủ trương, chưa được thẩm định tour, tuyến. Chuyện lập trạm thu phí cây thông cô đơn thể hiện cách làm du lịch kiểu ăn xổi, chuyện nhỏ nhưng gây ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch thân thiện của Lâm Đồng.